Chiều 21 tháng 9 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, tỉnh đoàn Đắk Lắk phối hợp với báo Tuổi Trẻ.
Trao học bổng tiếp sức đến trường cho 110 tân sinh viên vượt khó học giỏi của năm tỉnh Tây Nguyên.
Gồm Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Con Tum và Lâm Đồng.
Đây là chương trình hỗ trợ cho những học sinh giỏi trúng tuyển vào đại học cao đẳng nhưng có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Đồng thời kết nối cộng đồng xã hội cùng chung tay sẻ chia đối với những bạn trẻ hiếu học.
Không để mất đi những cơ hội học tập.
Tại khu vực Tây Nguyên, ban tổ chức đã trao 7 suất học bổng đặc biệt, mỗi suất trị giá 15 triệu đồng.
Và 103 suất trị giá 10 triệu đồng để tiếp sức đến trường cho các tân sinh viên.
Từ năm 2004 đến nay, các mạnh thường quân trong và ngoài nước đã hỗ trợ hơn 18.110 sinh viên.
Có hoàn cảnh gia đình khó khăn đến với giảng đường đại học cao đẳng với tổng số tiền hơn 100 tỷ đồng.